Thưa quý vị, thông tin mới nhất từ Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố vẫn giãn cách theo chỉ thị 16.
Một số địa phương vẫn duy trì chỉ thị 16 cộng.
Và áp dụng chỉ thị 15 đối với khu vực có tình hình ổn định cho đến hết tháng 9.
Như vậy, thẻ xanh Covid-19 vẫn chưa được áp dụng sau ngày 15 tháng 9 tới đây.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp thẻ xanh Covid 19.
Hoặc thẻ vàng covid mười chín để tạo điều kiện cho một số đối tượng an toàn.
Được mở rộng các hoạt động theo tinh thần.
An toàn đến đâu, mở rộng đến đó.
Thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế cùng các lực lượng.
Đang chuẩn bị đồng bộ hóa cơ sở dữ liệu, hoàn thiện công nghệ thông tin.
Mục đích là cả nước sử dụng một công cụ, ứng dụng duy nhất.
Sau khi dữ liệu được đồng bộ, đảm bảo quyền lợi của người dân.
Do tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Do đó, tp hcm sẽ chưa nới lỏng giãn cách xã hội theo thẻ xanh vàng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Trước đó, theo dự thảo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Một trong những tiêu chí quan trọng để có thẻ xanh covid mười chín.
Là người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine ít nhất 2 tuần.
Sau 2 tuần kể từ thời điểm tiêm mũi 2.
Cơ thể mới bắt đầu phát sinh đủ kháng thể để bảo.